Hội nghị toàn quốc triển khai công tác sắp xếp đổi mới doanh nghiệp nhà nước giai đoạn 2016-2020 đã khai mạc tại Hà Nội.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, trong giai đoạn vừa qua.
Mặc dù chủ trương Đảng, Nhà nước là phải đổi mới, sắp xếp cổ phần hóa doanh nghiệp mạnh mẽ.
Nhưng công tác này vẫn chưa đạt được hiệu quả cao, ảnh hưởng đến phát triển kinh tế của đất nước.
Thủ tướng yêu cầu tại hội nghị này các đại biểu cần phải tìm ra nguyên nhân vì sao thoái vốn nhà nước.
Và cổ phần hóa tại các doanh nghiệp lại thấp như hiện nay.
Tập trung thảo luận đó, trả lời cho được một cách trực tiếp thẳng thắn đó, đó là cái giải pháp nào.
Để có thể sắp thoái vốn và cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước trong thời gian đến.
Thủ tướng đề nghị cần phải xác định doanh nghiệp nào.
nhà nước và các doanh nghiệp lại thấp như hiện nay
nhà nước cần nắm giữ một trăm linh vốn và cổ phần chi phối
Hiện tỷ lệ vốn nhà nước được bán ra khi cổ phần hóa và sau khi thoái vốn còn thấp.
Làm hạn chế đáng kể đến kết quả thực hiện các mục tiêu sắp xếp đổi mới.
Và nâng cao hiệu quả doanh nghiệp nhà nước đã đề ra.
Cơ chế chính sách về cổ phần hóa, thoái vốn nhà nước được ban hành.
Trong giai đoạn 2011-15 có còn phù hợp không?
Tôi được phản ánh là nhiều chính sách không còn phù hợp nữa.
Vậy thì các đồng chí kiến nghị tại hội nghị này những chính sách nào là không phù hợp?
Thủ tướng cũng yêu cầu làm rõ việc chuyển giá cho cổ đông chiến lược.
Cũng như chất lượng của doanh nghiệp nhà nước sau cổ phần hóa.
Hoạt động như thế nào cũng như cần làm rõ tính công khai minh bạch.
Và chặt chẽ trong quá trình cổ phần hóa doanh nghiệp nhà nước.
Để không làm thất thoát tài sản nhà nước.